ở vịnh bắc bộ gió mạnh cấp năm có lúc cấp sáu
với các vùng biển trung và nam bộ khu vực từ quảng trị đến cà mau có gió đông bắc mạnh cấp sáu giật cấp bảy
Với các vùng biển Trung và Nam Bộ, khu vực từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét và biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.